Khi chạy đến xã Thuận Thành, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, anh Vinh dừng xe xuống đi vệ sinh.
Tôi xác định là chúng tôi đã gặp đúng đối thủ trong cái tầm gây ra những cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng. Ban chuyên án GHL 2105 đặt ra.